Ubnd thành phố Đà Nẵng đã có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề nghị phối hợp, hỗ trợ và lên phương án đưa người dân từ Đà Nẵng về các địa phương.
Hiện thành phố có khoảng 10.000 người lao động, học sinh, sinh viên đến làm việc học tập, chưa kịp rời Đà Nẵng do thành phố này thực hiện cách ly xã hội.
Những người này đều có nguyện vọng trở về nơi cư trú, đơn vị hay trường học.
Thành phố Đà Nẵng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam mở hai tuyến tàu xuất phát từ ga Đà Nẵng đi Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được đỗ tại các ga theo quy định nhằm đáp ứng nguyện vọng chính đáng của các công dân.